các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nội dung chính của cuộc trò chuyện thì xin mời ông cùng quý vị theo dõi phóng sự sau đây.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thế nhưng để có thể đánh bắt xa bờ đòi hỏi phải có các phương tiện tàu thuyền công suất lớn, hiện đại.
Vấn đề đặt ra ở đây là với chi phí từ vài trăm triệu đến cả chục tỷ đồng.
Rất khó để các ngư dân có thể tự trang trải khoản đầu tư này.
Sắm những con phương tiện to đấy thì nghe chừng là cũng khó. Tư duy chúng ta vẫn là gì ạ? Là vững tay chèo ra biển lớn, không thể ra biển lớn được mà là phải tàu lớn ra biển lớn.
Chứ còn chứ gì chúng ta vẫn là những tay chèo thì có nghĩa là chúng ta vẫn đưa cái vai trò đấy cho người ngư dân mà không thấy được vai trò nhà nước.
Sự ra đời của Nghị định 67 năm 2014 và Nghị định 89 năm 2015 về một số chính sách phát triển thủy sản.
Đã giúp cho ngư dân tại nhiều địa phương có cơ hội tiếp cận với các phương tiện đánh cá lớn và hiện đại, hiện thực hóa ước mơ tàu lớn vươn biển lớn.

Đó, chính phủ cũng rất tích cực trong việc thực hiện các biện pháp như đầu tư xây cảng cá, khu neo đậu tránh trú bão, khu hậu cần nghề cá.
Đặc biệt, nhiều địa phương cũng đã quan tâm đầu tư nâng cao chất lượng đánh bắt và chế biến thủy hải sản.
Có thể kể đến dự án hợp tác của các tỉnh Bình Định, Phú Yên với các doanh nghiệp Nhật Bản trong việc đánh bắt và chế biến cá ngừ đại dương.
Đã giúp cho giá cá ngừ xuất khẩu của Việt Nam vào thị trường này tăng mạnh, có thời điểm đạt 1.600 yên.
Tương đương trên 300.000 đồng mỗi ký, cao hơn rất nhiều so với mức giá trung bình chỉ 400 đến 600 yên trước đây.
Có thể nói, với trữ lượng thủy hải sản từ 3 đến 4,5 triệu tấn mỗi năm, biển mang lại cho kinh tế Việt Nam nhiều nguồn lợi lớn.
Trong bối cảnh sản phẩm thủy hải sản Việt Nam ngày càng có mặt tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Làm thế nào để chuyển từ phương thức khai thác thô sơ sang phương pháp hiện đại?
cho hiệu quả cao gắn với phát triển bền vững là bài toán đặt ra cho ngành thủy hải sản nhằm nâng cao sức cạnh tranh trong giai đoạn hội nhập hiện nay.
Vâng, thưa ông, trong thời gian qua thì chính phủ Việt Nam đã có nhiều giải pháp để hỗ trợ ngư dân trong việc vươn khơi bám biển.
Đặc biệt đó là vấn đề hỗ trợ trong việc hiện đại tàu bè để đánh bắt xa.
Bờ. Ông đánh giá như thế nào về hiệu quả của giải pháp này?
Thủy sản được đánh giá là một ngành quan trọng trong cái chiến lược kinh tế biển.
Vì vậy thời gian qua chính phủ đã có nhiều cái cơ chế chính sách để hỗ trợ phát triển cái ngành thủy sản.
Trong đó có cái chính sách về phát triển cái đội tàu đánh bắt xa bờ thuộc cái được ban hành tại quyết định 67.
Và được cái quyết định 80, nghị định.
89 2015 sửa đổi bổ sung. Phải nói rằng tức là những cái chính sách này đã có cái đáp ứng được cái nguyện vọng của bà con ngư dân cũng như phù hợp với cái định hướng phát triển của cái ngành thủy sản.
Chúng ta đã đây là một cái khâu đột phá để mà chuyển đổi cái cơ cấu nghề nghiệp đánh bắt từ cái khai thác ven bờ sang đánh bắt xa.
nhờ những chính sách này chúng tôi đã có một kế hoạch

Trong thời gian qua.
Thì cái lực lượng tàu thuyền đánh bắt xa bờ của chúng ta đã phát triển khá nhanh, cho đến nay đã có 33.600 tàu đánh bắt xa bờ, trong đó có nhiều tàu có công suất từ 400 mã lực trở lên, đủ khả năng để vươn khơi đánh bắt xa bờ.
Mặc dù có những cái sự hỗ trợ tích cực như vậy, cụ thể là như Nghị định 67 và sau này là Nghị định 89 sửa đổi, khi đưa vào triển khai thực tiễn thì vẫn gặp phải một số những cái khó khăn vướng mắc.
Cụ thể thì những cái khó khăn vướng mắc đó là gì ạ?
Để mà đầu tư cái đánh bắt xa bờ thì phải có các cái giải pháp có tính toàn diện. Tuy nhiên trong thời gian vừa qua thì chúng ta mới nặng về cái việc cho vay vốn để đóng tàu xa bờ.
Và trong cái triển khai đóng tàu đánh bắt xa bờ thì còn nhiều cái khó khăn và vướng mắc, nhất là việc tổ chức đóng tàu vỏ thép.